Chào quý vị và các bạn, bây giờ là 11 giờ 30 phút. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online ngày 1 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa đầu bản tin sẽ là một thông tin đến từ Bình Phước. Lực lượng cảnh sát môi trường vừa tiến hành bàn giao hơn 70 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc cho lực lượng kiểm lâm để điều tra xử lý theo.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ vận chuyển gỗ không rõ nguồn gốc tại huyện Lộc Ninh và huyện Bù Đốp.
Vụ thứ nhất tại khu vực ấp 7 xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh.
Tổ công tác đã phát hiện một bãi gỗ có tổng khối lượng trên 52 mét khối, loại gỗ từ nhóm 2 đến nhóm 8.
Số gỗ này không có dấu búa kiểm lâm, không xác định được chủ gỗ.
Vụ thứ hai với gần 20 mét khối gỗ từ nhóm 3 đến nhóm 8.
Được phát hiện tại khu vực ấp Tân Hội, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc và không xác định được chủ sở hữu.
Cũng liên quan đến hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Tân Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa bàn giao gần 5 mét khối gỗ.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ để tiếp tục điều tra.
Vào giữa tháng 1 năm 2016, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 12A.
Và tuyến đường liên xã Đức Hóa.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát.
C 4177 do lái xe Trương Văn Đức điều khiển.
Đang vận chuyển 23 thanh gỗ bộp có khối lượng gần 5 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ hợp lệ đối với số gỗ này.
Những ngày cuối năm này, trong khi người dân đang tất bật chuẩn bị mua sắm để đón Tết.
Thì lực lượng cảnh sát kinh tế vẫn đang âm thầm và quyết liệt đấu tranh.
Với các loại tội phạm buôn lậu và gian lận thương mại.
Với một nỗ lực và quyết tâm cao nhất, đó là mang một mùa xuân bình yên đến với mọi người.
Ghi nhận sau đây được thực hiện tại địa bàn thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị bắt giữ.
Tại kho hàng nhà bà Phạm Thị Duyên ở thôn Yên Minh, xã Minh Bảo, thành phố Yên Bái.
Để bắt giữ thành công số hàng hóa này, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đã phải mật phục nhiều ngày trong điều kiện thời tiết hết sức khắc nghiệt.
Diễn biến tội phạm trong tình hình thời gian vừa qua.
Thì nó cũng có nhiều cái diễn biến nó phức tạp hơn.
Phương thức thủ đoạn nó tinh vi hơn nhằm che giấu cái sự kiểm tra, kiểm soát của lực lượng chức năng.
Đội cảnh sát kinh tế cũng đã chủ động phối hợp với các lực lượng như là quản lý thị trường.
Cảnh sát giao thông, thuế để phát hiện, xử lý các hoạt động vi phạm.
Sau hơn một tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an toàn dịp trước, trong và sau Tết.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái đã tổ chức kiểm tra.
Phát hiện và xử lý 7 vụ.
Bảy đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại.
Xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu hàng hóa trị giá trên 70 triệu đồng.
Tuy nhiên, quá trình đấu tranh với loại tội phạm này cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Đối tượng hoạt động tinh vi hơn.
Ví dụ như là việc thay đổi thời gian di chuyển của đối tượng vào ban đêm hoặc là sáng sớm.
Việc thứ hai đó là việc ngụy trang hàng hóa.
Vận chuyển hàng hóa để tiêu thụ của đối tượng.
Thì được ngụy trang bằng nhiều hình thức tinh vi.
Ví dụ như là trong các khoang chứa bí mật rồi các đồ dùng của đối tượng tự tạo.
Việc thứ ba là việc sử dụng hóa đơn quay vòng.
Cũng gây khó khăn trong quá trình điều tra xác minh và xử lý.
Mặc dù chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2018.
Tuy nhiên, để bảo vệ người tiêu dùng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái tiếp tục tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý kịp thời những vi phạm gắn với đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Để góp phần bình ổn thị trường trong dịp Tết Nguyên đán năm 2020.
Tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý. Ngày 31 tháng 1, đội cảnh sát điều tra về kinh tế công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Tưng và Phạm Hoàng Thắng.
Đang vận chuyển 23,8 kg pháo nổ, gồm 400 quả pháo hình lựu đạn.
với trọng lượng mười bảy bốn kg và năm hộp pháo loại bệ phóng
Và 5 hộp pháo loại bệ phóng 36 ống.
Với trọng lượng 6,4 kg.
Hai đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số pháo trên.
Còn tại Hà Giang, Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Là Hà Duy Tùng đang vận chuyển 18 kg pháo dạng hộp do Trung Quốc sản xuất.
Khi đến tổ 7 phường Quang Trung thành phố Hà Giang thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thông tin từ phóng viên antv Lâm Đồng vừa gửi về cho biết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa xác định được nhiều tình tiết mới liên quan đến chùm bán lẻ ma túy Phạm Hồng Sơn.
Sinh năm 1966, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Mở rộng điều tra, trùm ma túy Phạm Hồng Sơn khai nhận.
Đã nhờ Nguyễn Minh Trí cất giấu 10 gói ma túy đá có tổng trọng lượng 76 g.
Số ma túy này Sơn mua của một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh với số tiền 25 triệu đồng.
Sau đó Sơn dùng túi ni lông, túi giấy bạc và ép ma túy vào các túi sữa tắm trắng.
Để ngụy trang tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng. Bên cạnh đó, lực lượng công an còn đấu tranh với nhiều đối tượng.
Thường tụ tập đến nhà Sơn để mua ma túy đá sử dụng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Văn Tú sinh năm 1988.
Trú tại phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị công an bắt giữ.
Đối tượng Trần Văn Tú đã đột nhập vào căn nhà số 124/80 đường 30 tháng 4.
khóm 2 phường 3 thành phố Sóc Trăng để lấy trộm hai bộ lưu đồng.
Được biết, Trần Văn Tú từng có hai.
Tiền án về tội cướp tài sản và một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi liên tiếp xảy ra.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn manh động và liều lĩnh.
Đặc biệt, thời điểm cuối năm, số vụ trộm cắp tài sản chiếm tỷ lệ cao.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Bính Thân 2024.
Theo thống kê của Công an tỉnh, từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 1 năm 2016.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra 66 vụ phạm pháp hình sự, trong đó 36 vụ là trộm cắp tài sản.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra khám phá 37 trên 66 vụ.
Bắt 61 đối tượng. Tuy nhiên, tình hình tội phạm trộm cắp vẫn diễn biến phức tạp.
Thành phố Quảng Ngãi là địa bàn rộng, tập trung nhiều trung tâm.
Thương mại nên tội phạm trộm cắp thường tập trung ẩn náu để chờ cơ hội gây án.
Công an tp Quảng Ngãi đã đẩy mạnh công tác tuần tra xuống địa bàn nhắc nhở người dân.
Cần đề cao cảnh giác với loại tội phạm trộm cắp. Đối với tình hình cũng như là nhất là cái khu vực chợ tạm thì nói chung là nhân dân cũng như là nêu cao được cái tinh thần cảnh giác, từ chỗ đó nói chung là đối với cái tội phạm mà móc túi.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2023.
Tăng cường công tác nắm bắt tình hình và gặp gỡ các chủ cơ sở, chủ doanh nghiệp.
Thông báo về thủ đoạn đột nhập trộm cắp tài sản, trộm cắp kết sắt để chủ động phòng ngừa.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật, thông báo tình hình.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản đến với các cơ quan.
Đơn vị và quần chúng nhân dân để nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng ngừa và tham gia lên án đấu tranh tố giác tội phạm.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra thụ lý các vụ án đang thụ lý, nhất là các vụ án trộm cắp tài sản để kịp thời đề nghị.
Đông Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, không khí lạnh khô tiếp tục chi phối.
Rét đậm rét hại trên diện rộng sẽ duy trì và kéo dài trên khu vực.
Tuy nhiên, thời tiết phổ biến khô ráo và ít có khả năng xảy ra mưa.
Nhiệt độ thấp nhất trong những ngày.
Tới, dự kiến sẽ xuống dưới mức là 13 đến 16 độ, vùng núi sẽ là 4 đến 7 độ và vùng núi cao sẽ còn có khả năng xuống đến mức là 2 cho đến 3 độ.
Đợt rét đậm rét hại lần này có khả năng kéo dài đến ngày 7 tháng 2, tức là ngày 30 Tết.
Sau đó, thời kỳ trong Tết, nền nhiệt tại miền Bắc sẽ có xu hướng tăng dần.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên mưa rào sẽ xuất hiện tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh trong chiều tối nay đến ngày mai.
Và sẽ lan dần tới các tỉnh Quảng Bình đến Huế.
Nên nhiệt độ tại miền Trung sẽ có xu hướng giảm, trời rét đậm tại Bắc Trung Bộ, chuyển rét từ Quảng Trị cho đến Huế.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, tiết trời se lạnh do tác động của không khí lạnh.
Trong khi đó, phần còn lại từ Bình Định cho đến Ninh Thuận, thời tiết sẽ không chuyển biến quá nhiều.
Tuy nhiên, phần phía Bắc từ Bình Định cho đến Phú Yên sẽ có nhiều mây và mưa nhỏ ở một vài nơi.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 đến 3 độ.
Đến với thời tiết tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày mùng 2 tháng 2 đến ngày mùng 4 tháng 2, mây thay đổi.
Phổ biến không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 30 độ và về đêm sẽ se lạnh với nhiệt độ là từ 17 đến 20 độ.
Mặc dù không có khả năng xuống sâu và ảnh hưởng đến thời tiết phía Nam.
Tuy nhiên, với sự chi phối của đới gió đông bắc hoạt động mạnh hơn thì xu hướng giảm nhẹ nhiệt độ.
Cũng sẽ xảy ra tại Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Dự báo nhiệt độ trưa chiều sẽ đạt ở mức là từ 30.
Đến 33 độ. Một số điểm có nhiệt độ xấp xỉ hoặc trên ngưỡng 34 độ sẽ ít có khả năng xuất hiện hơn.